Từ ngày mười đến ngày 17 tháng 8 để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Thành phố Hà Nội dự kiến lấy khoảng 300.000 mẫu test covid mười chín.
Tại các khu vực đối với các đối tượng có nguy cơ cao ở 30 quận huyện thị xã.
Cụ thể, xác định xét nghiệm là yếu tố quan trọng hàng đầu.
Bí thư Thành ủy, Thường trực Thành ủy đã có chỉ đạo khẩn trương.
Nâng cao năng lực xét nghiệm đạt trên 200.000 mẫu một ngày.
Và trả kết quả xét nghiệm nhanh nhất, huy động các cơ sở lực lượng y tế của trung ương.
Công an, quân đội, ngoài công lập và các nguồn lực xã hội cùng nhân dân trên địa bàn.
Tham gia chiến dịch lấy mẫu, xét nghiệm sàng lọc trên toàn địa bàn thành phố.
Quy mô tối đa khoảng 1,3 triệu mẫu, đảm bảo nguyên tắc nhanh, chính xác.
Hiệu quả và an toàn ở mức cao nhất.
Cùng với chiến dịch tiêm chủng vaccine lớn nhất trong lịch sử thủ đô.
Đây cũng là đợt lấy mẫu xét nghiệm lớn nhất từ trước tới nay.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19.